Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Thưa quý vị, tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Như vậy là tổng số ca nhiễm ở trong nước hiện là 1.213 người.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 8 tháng 11, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.213 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.070 ca, số ca còn đang điều trị là 108 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.064 người.